Tại Hà Nội, Hội nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải các nước ASEAN lần thứ 25 do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức đã chính thức được khai mạc.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị lần này sẽ tập trung thảo luận các vấn đề chính như hoàn thành các thủ tục để ký kết các văn kiện đa phương cấp chính phủ.
Nhằm tăng cường kết nối giao thông vận tải trong ASEAN và giữa ASEAN với các nước đối tác.
nghe báo cáo về tình hình triển khai tổng thể các chương trình dự án thuộc khuôn khổ kế hoạch chiến lược giao thông vận tải kuala lumpur hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Trong các lĩnh vực vận tải hàng không, vận tải hàng hải, vận tải mặt đất.
Trong đó nhấn mạnh việc tăng cường thị trường hàng không tốt nhất ASEAN, thúc đẩy triển khai các hiệp định khung ASEAN về tạo thuận lợi vận tải.
Tăng cường an toàn giao thông đường bộ trong ASEAN, hướng tới hội nhập và kết nối vận tải hàng hải rộng rãi hơn.
Thông qua các dự án kế hoạch, chương trình hành động trong khuôn khổ hợp tác giao thông vận tải ASEAN năm 2020.
Trao đổi thúc đẩy hợp tác giao thông vận tải với các nước đối tác đối thoại gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và các đối tác khác.
Trong các lĩnh vực, đặc biệt là trong hợp tác hàng không.
Hướng tới một ASEAN hòa bình, ổn định, ngày càng phát triển thịnh vượng, có bản sắc, có vai trò và có tiếng nói quan trọng.
Trong các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Để đạt được mục tiêu này thì tôi đề nghị Bộ trưởng Giao thông các nước ASEAN tiếp tục đẩy mạnh triển khai các sáng kiến.
Các biện pháp trong khuôn khổ hợp tác giao thông ASEAN trên tất cả các lĩnh vực hàng không, hàng hải, đường bộ, đường sắt.
Cũng như thúc đẩy cái triển khai các hiệp định, thỏa thuận đã ký kết.
Đồng thời tiếp tục phối hợp hoàn thành các mục tiêu đề ra nhằm tăng cường phát triển giao thông vận tải bền vững.
Hội nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải các nước ASEAN là diễn đàn thường niên.
Để các bộ trưởng giao thông vận tải các nước ASEAN và các đối tác họp mặt, trao đổi, thống nhất.
Việc bảo đảm thực hiện xây dựng mạng lưới giao thông vận tải kết nối, hiệu quả, hội nhập, an toàn và bền vững khu vực ASEAN.
Qua đó góp phần hình thành một khu vực kinh tế ASEAN ổn định, thịnh vượng và có khả năng cạnh tranh cao vào năm 2020.